Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc thành công tốt đẹp.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân.
Sau 4 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và đoàn kết, với tinh thần đổi mới, trách nhiệm cao trước Đảng bộ và toàn quân.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Đại hội đã tập trung thảo luận, tham gia nhiều ý kiến đóng góp vào dự thảo báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm.
Chương trình hành động của Quân ủy Trung ương trình đại hội. Tham gia đóng góp vào dự thảo các văn kiện của Trung ương trình Đại hội 13 của Đảng.
Đại hội đã lựa chọn bầu 43 đại biểu chính thức và 3 đại biểu dự khuyết cùng 18 đại biểu đương nhiên.
Tham gia đoàn đại biểu Đảng bộ quân đội, dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận và đánh giá cao trách nhiệm chính trị, ý thức và trí tuệ của các đại biểu.
góp phần vào thành công chung của đại hội đại biểu đảng bộ quân đội lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân đội lần thứ 11 sẽ góp phần vào thành công của Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và là động lực cổ vũ mạnh mẽ để toàn quân nỗ lực phấn đấu vươn lên, thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Là dấu mốc quan trọng của một thời kỳ phát triển mới của quân đội.